Ngày 21 tháng 5, thay mặt Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành nghị quyết hội nghị lần thứ 7.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về cải cách chính sách tiền lương đối với cán bộ, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang và người lao động trong các doanh nghiệp.
Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu một số nội dung cơ bản của nghị quyết.
Nghị quyết khẳng định, chính sách tiền lương là một bộ phận đặc biệt quan trọng của hệ thống chính sách kinh tế xã hội.
Liên quan trực tiếp đến các cân đối lớn của nền kinh tế, thị trường lao động và đời sống người hưởng lương.
Góp phần xây dựng hệ thống chính trị tinh gọn, trong sạch, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, phòng chống tham nhũng lãng phí.
Nước ta đã trải qua 4 lần cải cách chính sách tiền lương vào các năm 1960, năm 1985, năm 1993 và năm 2000.
Nhờ đó, tiền lương trong khu vực công của cán bộ, công chức, viên chức và lực lượng vũ trang đã từng bước được cải thiện.
Nhất là ở những vùng lĩnh vực đặc biệt khó khăn.
Góp phần nâng cao đời sống người lao động.
Trong khu vực doanh nghiệp, chính sách tiền lương từng bước được hoàn thiện theo cơ chế thị trường, có sự quản lý của nhà nước.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được, chính sách tiền lương vẫn còn nhiều hạn chế và bất cập.
Chính sách tiền lương trong khu vực công còn phức tạp, thiết kế hệ thống bảng lương chưa phù hợp với vị trí việc làm.
Chức danh và chức vụ lãnh đạo, còn mang nặng tính bình quân, không bảo đảm được cuộc sống.
Chưa phát huy được nhân tài, chưa tạo được động lực.
Để nâng cao chất lượng và hiệu quả làm việc của người lao động.
Quan điểm chỉ đạo của nghị quyết lần này là chính sách tiền lương là một chính sách đặc biệt quan trọng của hệ thống chính sách kinh tế xã hội.
Tiền lương phải thực sự là nguồn thu nhập chính, bảo đảm đời sống người lao động và gia đình người hưởng lương.
Trả lương đúng là đầu tư cho phát triển nguồn nhân lực, tạo động lực nâng cao năng suất lao động và hiệu quả làm việc của người lao động.
Góp phần quan trọng thực hiện tiến bộ và công bằng xã hội, bảo đảm ổn định chính trị xã hội.
Thúc đẩy, nâng cao chất lượng tăng trưởng và phát triển bền vững.
Mục tiêu cụ thể là từ năm 2018 đến năm 2020. A. Đối với khu vực công, tiếp tục điều chỉnh tăng mức lương cơ sở theo nghị quyết của Quốc hội.
Bảo đảm không thấp hơn chỉ số giá tiêu dùng và phù hợp với tốc độ tăng trưởng kinh tế, không bổ sung các loại phụ cấp mới theo nghề.
Hoàn thành xây dựng và ban hành chế độ tiền lương mới theo nội dung cải cách chính sách tiền lương.
Gắn với lộ trình cải cách hành chính, tinh giản biên chế, đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị, đổi mới đơn vị sự nghiệp công lập theo nghị quyết của Trung ương.
B. Đối với khu vực doanh nghiệp, thực hiện điều chỉnh tăng mức lương tối thiểu vùng phù hợp tình hình phát triển kinh tế xã hội và khả năng chi trả của doanh nghiệp.
Để đến năm 2020, mức lương tối thiểu bảo đảm mức sống tối thiểu của người lao động và gia đình họ.
Thực hiện thí điểm quản lý lao động, tiền lương đối với doanh nghiệp nhà nước.
Theo các nội dung của đề án cải cách chính sách tiền lương được phê duyệt. 2. Từ năm 2021 đến năm 2025 và tầm nhìn đến năm 2000.
A. Đối với khu vực công, từ năm 2021, áp dụng chế độ tiền lương mới thống nhất đối với cán bộ, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang trong toàn bộ hệ thống chính trị.
Năm 2021, tiền lương thấp nhất của cán bộ, công chức, viên chức bằng mức lương thấp nhất bình quân các vùng của khu vực doanh nghiệp.
Định kỳ thực hiện nâng mức tiền lương phù hợp với chỉ số giá tiêu dùng, mức tăng trưởng kinh tế và khả năng của ngân sách nhà nước.
Đến năm 2025, tiền lương thấp nhất của cán bộ, công chức viên chức cao hơn mức lương thấp nhất bình quân các vùng của khu vực doanh nghiệp.
Đến năm 2030, tiền lương thấp nhất của cán bộ, công chức viên chức bằng hoặc cao hơn mức lương thấp nhất của vùng cao nhất của khu vực doanh nghiệp.
B. Đối với khu vực doanh nghiệp.
Từ năm 2021, nhà nước định kỳ điều chỉnh mức lương tối thiểu vùng trên cơ sở khuyến nghị của Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Các doanh nghiệp được thực hiện chính sách tiền lương trên cơ sở thương lượng, thỏa thuận giữa người sử dụng lao động với người lao động và đại diện tập thể người lao động.
Nhà nước không can thiệp trực tiếp vào chính sách tiền lương của doanh nghiệp.
Thực hiện quản lý lao động, tiền lương trong doanh nghiệp nhà nước theo phương thức khoán chi phí tiền lương gắn với nhiệm vụ sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp đến năm 2020.
Và tiến tới giao khoán nhiệm vụ sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp vào năm 2025.
Nghị quyết đã cụ thể hóa nội dung cải cách đối với cán bộ, công chức, viên chức và lực lượng vũ trang ở khu vực công, đối với người lao động trong doanh nghiệp.
Để thực hiện tốt các mục tiêu đã định, nghị quyết đã đề ra 7 nhiệm vụ giải pháp chủ yếu.
Trong đó nhấn mạnh việc quyết liệt thực hiện các giải pháp tài chính, ngân sách, coi đây là nhiệm vụ đột phá để tạo nguồn lực cho cải cách chính sách tiền lương.
Và triển khai thực hiện có hiệu quả các nghị quyết Trung ương 6 khóa 12 và các đề án đổi mới, cải cách trong các ngành lĩnh vực có liên quan là công việc rất quan trọng để cải cách chính sách tiền lương một cách đồng bộ. Toàn văn nghị quyết đăng trên báo Nhân dân số ra ngày mai ngày 23 tháng 5. Kính mời các đồng chí, quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.